Các nước ASEAN có quá nhiều luật riêng, có nhiều kẽ hở.
Và các bộ luật giữa các nước lại không thống nhất với nhau.
Vì thế rất khó cho chúng tôi trong vấn đề hợp tác.
Để quản lý tốt việc buôn bán trái phép động vật hoang dã ở toàn bộ khu vực.
Thì đòi hỏi mỗi quốc gia phải có ý thức trách nhiệm cao.
Đồng thời phải phối hợp với nhau để trao đổi kinh nghiệm.
Đặc biệt là thông qua các cuộc họp thường niên.
Rất là nhiều các cái văn bản pháp luật ở trong các cái nước trong khối ASEAN.
Cũng như là Việt Nam nói riêng.
Thì các cái văn bản nó thường là soạn thảo lâu đời rồi.
Và nó chưa bao gồm nhiều các cái hiệp định mà ký kết sau này.
Người ta chưa coi rằng những cái hành động săn bắt buôn bán động vật hoang dã.
Là những cái tội phạm nghiêm trọng.
Vì thế nên là chưa được cái sự chú ý rất là cao từ các cái cơ quan thực thi pháp luật.
Việc gây nuôi động vật hoang dã nhưng vì mục đích thương mại.
Thay vì mục đích bảo tồn.
Cũng là một trong những mối đe dọa đối với các loài động vật hoang dã trong tự nhiên.
Việc lấy đi những bộ phận trên cơ thể của chúng.
Ở các trang trại như thế này.
Để phục vụ cho mục đích kinh doanh, trục lợi.
là điều không quá khó khăn.
Tình trạng mà nhân nuôi động vật hoang dã.
Nó ảnh hưởng rất lớn tới cái công tác bảo tồn các loài động vật hoang dã tại Việt Nam.
Hầu như là rất nhiều các cái trang trại nhân nuôi động vật hoang dã tại Việt Nam.
Sử dụng giấy phép được nhà nước cấp.
Đấy là để tuồn động vật hoang dã vào và không hề nhân.
Và cũng không hề có một cái phương pháp.
Cũng như là các cơ quan chức năng cũng không thể quản lý được các trang trại này.
Hiện nay, việc cấp giấy chứng nhận cho các cơ sở gây nuôi.
vẫn do Chi cục Kiểm lâm tiến hành.
Theo thông tư số 47.
Nhưng nội dung thông tư này chỉ nêu về quản lý khai thác từ tự nhiên.
Và nuôi động vật rừng thông thường.
Chứ không phải toàn bộ các loài động vật hoang dã.
Chưa kể, thông tư này chưa có hướng dẫn kỹ thuật cụ thể.
về diện tích chuồng trại, cơ sở vật chất, chăm sóc.
Hiện nay nước Việt Nam ta có khoảng 4.000 cơ sở nuôi động vật.
Mà trong 4.000 cơ sở đó thì có nhiều cái cơ sở là được phép của CITES.
Tức là cái công ước về buôn bán quốc tế họ cung cấp.
Họ có trao cho anh cái quyền anh được nuôi.
Nhưng mà cái đó là đúng.
Nhưng mà có cái khi làm đó thì ai kiểm soát những loài nào cho nuôi.
Những loài là không được nuôi.
Nhưng mà thực sự cũng không biết họ nuôi bao nhiêu loài.
Bao nhiêu con, số lượng như thế.
Thành khi họ bán ra.
Thì có thể là có một số loài.
Có một số lượng cá thể.
Không phải là do anh nuôi.
Mà chính cũng có thể là do từ tự nhiên.
Vấn đề đa dạng sinh học.
Hiện được giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng đảm nhiệm nên không tránh khỏi sự chồng chéo.
Trong công tác quản lý.
Bên cạnh đó, công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Ở địa phương vẫn còn yếu.
Cán bộ địa phương không có kiến thức chuyên môn.
Có rất nhiều con đường.
Để đưa những loại thần dược ảo.
Từ cơ thể động vật hoang dã đến tay người tiêu dùng.
Tuy nhiên, vẫn phải khẳng định.
Khi không có người mua sẽ chẳng có người bán.
Không có người dùng sẽ chẳng có người biếu.
Người dân nên có nhận thức đúng đắn.
Về tác dụng thực sự của các loại thuốc.
Thực phẩm, chiết xuất.
Từ cơ thể động vật hoang dã.
Và tuyệt đối không sử dụng chúng.
Cơ quan chức năng cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Tăng cường quản lý chặt chẽ công tác.
Gây nuôi động vật hoang dã.
Tránh sự chồng chéo giữa các bộ, ngành.
Đồng thời mở rộng hợp tác.
với các nước trên thế giới.
trong việc bảo tồn động vật hoang dã.
Trước nạn săn bắt, vận chuyển, mua bán trái phép.
dẫn đến nguy cơ tuyệt chủng.
Không phủ nhận tác dụng của thuốc.
Thực phẩm được chiết xuất từ cơ thể.
Của động vật hoang dã.
Nhưng chúng không phải là thần dược.
Và hoàn toàn có thể thay thế bằng nhiều loại thuốc khác.
Chúng tôi hy vọng chương trình ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị và các bạn.
Có nhận thức đúng về các loại thần dược.
Lầm tưởng này.
Và nâng cao ý thức bảo vệ các loài động vật hoang dã.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.